Nhân tính nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lâm tử hình về tội giết người, 5 năm tù về tội cướp tài sản. Tổng hợp hình thức phạt này, bị cáo phải nhận là tử hình. Còn DPC do khi phạm tội chưa đủ tuổi vị thành niên nên đã được tòa tuyên bị cáo này 10 năm tù về tội giết người, 2 năm tù về tội cướp tài sản. Tổng hợp hình phạt.